Trong bối cảnh chung bị ảnh hưởng nặng nề do dịch bệnh COVID-19, nhưng năm 2020, thu ngân sách tỉnh Đồng Nai vẫn ước đạt hơn 54.000 tỷ đồng.
Vượt chỉ tiêu trung ương giao, tốc độ tăng trưởng kinh tế cả năm ước đạt hơn 4,5%, cao hơn bình quân cả nước trong năm nay.
Theo dự kiến của chính phủ từ 2,5 đến 3%. Đây là thông tin từ kỳ họp cuối năm của Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai diễn ra từ ngày 2 đến ngày 5 tháng 12.
Với sự nỗ lực rất lớn, tỉnh Đồng Nai đã đạt và vượt 24 trên 28 chỉ tiêu chủ yếu về phát triển kinh tế xã hội.
Thu nội địa của Đồng Nai đạt 113% dự toán năm. Đồng Nai tiếp tục khẳng định thế mạnh và tiềm năng trong phát triển công nghiệp.
Giữ vững được đà tăng trưởng ổn định trong nông nghiệp. Tuy nhiên, tình hình kinh tế xã hội của Đồng Nai còn nhiều khó khăn, thách thức và hạn chế.
Một số loại tội phạm còn tiềm ẩn những yếu tố phức tạp, tiến độ giải quyết khiếu nại tố cáo còn chậm.
Đây là những vấn đề được các đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai thảo luận trong 4 ngày diễn ra kỳ họp cuối năm, từ đó tìm ra giải pháp khắc phục trong thời gian tới.